Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ được phát sóng trên kênh INTV.
Thưa quý vị, hiện nay Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc biến thể Omicron.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long mới đây đã cảnh báo cuộc chiến phòng covid mười chín.
Vẫn còn nhiều thách thức trước mắt nếu để biến chủng Omicron lan tràn.
Thì sẽ dẫn đến tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần.
Trong nhóm chưa tiêm chủng và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nên dẫn đến tăng rất nhanh số mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Sự xâm nhập của biến chủng Omicron có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới khác.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trước biến chủng Omicron.
Chuyển sang thông tin khác, vào chiều ngày 6 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp hai nghi can gây ra vụ cướp máy tính bảng của hai trẻ em là con công nhân đang học online ở phòng trọ.
Hai nghi can bị bắt khẩn cấp gồm Bùi Việt Thắng trú tại thành phố Biên Hòa.
Và Bùi Nguyễn Hoàng Trường trú tại tp hcm.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 14 h ngày 3 tháng 1, chị Võ Thị Tiền đi làm công nhân để hai con nhỏ ở phòng trọ.
Khóa cửa ngoài tại địa chỉ tổ 8 khu phố 3A phường Long Bình Tân, tp Biên Hòa.
Sau khi chị Tiền đi làm, Thắng và Trường đến khu trọ đập cửa và yêu cầu hai cháu đưa chiếc máy tính bảng.
Bị uy hiếp, hai cháu hoảng loạn kêu khóc và gọi điện cho mẹ mình nhưng do đang trong giờ làm việc.
Chị Tiền không nghe điện thoại được.
Quá lo sợ do liên tục bị đập cửa uy hiếp, cháu bé đã đưa máy tính bảng cho đối tượng Thắng.
Sau khi cướp được chiếc máy tính bảng, Thắng cùng Trường mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Tòa án nhân dân tỉnh Cà Mau vào ngày hôm qua đã mở phiên tòa xét xử Phan Trường Giang.
Trú tại xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau về hành vi giết người. Điều đáng nói là nạn nhân trong vụ việc chính là vợ của Giang.
Do nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính vào ngày 30 tháng 7 năm 2018.
Giang từ thành phố Cà Mau đến ấp Đá Bạc, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời để theo dõi và nảy sinh ý định giết vợ.
Ngày hôm sau khi thấy vợ về đến nhà mẹ ruột ở xã Khánh Lâm, huyện U Minh, Giang đã vào nhà dùng dao đâm, chém vào người vợ.
Dù bị trọng thương, nạn nhân vẫn cố bỏ chạy nhưng đối tượng vẫn tiếp tục đuổi theo và dùng dây thừng xiết cổ đến khi tử vong.
Căn cứ và tính chất hành vi và các tình tiết trong vụ việc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Trường Giang 15 năm tù giam về tội giết người.
Qua tuần tra kiểm soát vào đêm ngày 6 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an thành phố Mỹ Tho.
Và phòng Tài nguyên Môi trường tp Mỹ Tho đã phát hiện và bắt quả tang hai phương tiện khai thác cát trái phép trên tuyến sông Tiền.
Đoạn thuộc ấp Thới Thạnh, xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, trên hai phương tiện không có biển kiểm soát gồm một tàu gỗ và một tàu sắt đang chứa khoảng 7 mét khối cát khai thác trái phép.
Qua kiểm tra hai người điều khiển.
Và những người đi trên hai phương tiện không xuất trình được các văn bằng chứng chỉ và giấy phép khai thác theo quy định.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ hai phương tiện cùng tăng vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin đến kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Vũ Thị Oanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Đảng Phù Cản, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Hủy Hốc, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Là đối tượng Tạ Viết Dũng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sơn, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội, cao 1m70 và có sẹo chấm cách mũi trái 1 cm.
cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quy định truy nã của công an huyện quốc oai hà nội
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.